Thưa quý vị, vào ngày hôm nay 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án bé gái 8 tuổi bị bạo hành đến tử vong tại căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, Nguyễn Kim Trung Thái và Nguyễn Võ Quỳnh Trang được áp giải đến Tòa án Nhân dân tp Hcm bằng hai xe chuyên dụng.
Bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê tại Gia Lai, ra tòa về tội giết người và hành hạ người khác.
Trong khi đó, bị can Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, là cha đẻ của nạn nhân, bị xét xử về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Vào lúc 8 giờ 20 phút vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa bắt đầu. Hội đồng xét xử thẩm vấn lý lịch các bị cáo.
Sau một tiếng xét xử, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh tạm hoãn phiên tòa đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái với lý do.
Xét thấy cần giám định thương tích, tỷ lệ tổn thương cơ thể gây ra cho bị hại trong các ngày mùng 7 và ngày 11 tháng 10 năm 2021.
Việc giám định không thể thực hiện ngay tại phiên tòa nên hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn, trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát để điều tra bổ sung.
Các bị cáo tiếp tục bị tạm giam chờ xét xử tiếp.